Thưa quý vị, liên quan tới vụ tài xế vu khống cảnh sát giao thông, mới đây Thượng tá Đào Văn Khâm.
Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đã tiếp nhận hồ sơ sự việc do thanh tra công an tỉnh chuyển đến.
Trước đó, thanh tra công an tỉnh Quảng Trị đã thành lập tổ công tác xác minh việc lái xe Lê Hữu Hiếu.
Sinh năm 1992, trú tại phường An Đông, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Phản ánh cảnh sát giao thông công an tỉnh này trong lúc làm nhiệm vụ đã đánh anh ta.
Tuy nhiên qua xác minh, tổ công tác không tìm thấy bằng chứng cảnh sát giao thông đánh anh Hiếu.
Lái xe Hiếu cũng không đưa ra được bằng chứng nào chứng minh cảnh sát giao thông đã đánh anh ta.
Không đồng ý với kết quả xác minh này, tài xế Hiếu gửi đơn đến công an tỉnh Quảng Trị.
Lãnh đạo công an tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo chuyển toàn bộ hồ sơ sự việc nói trên.
Từ tổ công tác xác minh của thanh tra công an tỉnh sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị thụ lý.
Đúng theo quy trình tiếp nhận đơn tin báo của công dân quy định tại Bộ luật Tố tụng hình sự, xử lý vụ việc theo pháp luật.
Như đã đưa tin vào khoảng 15 h ngày 14 tháng 5, tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị trong lúc làm nhiệm vụ trên quốc lộ 1.
Phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75 C 96123 do tài xế Lê Hữu Hiếu điều khiển lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Có dấu hiệu chở hàng quá tải, vượt chiều cao nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế này không chấp hành, cố thủ trên cabin và liên tục gọi điện thoại.
Thuyết phục không hiệu quả, tổ tuần tra đã niêm phong, kéo xe về trạm trước sự chứng kiến của chủ xe và tài xế.
Qua làm việc, trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế Lê Hữu Hiếu.
Với lỗi chở hàng vượt quá chiều cao xếp hàng cho phép đối với xe ô tô tải.
Và lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra tải trọng của lực lượng chức năng.
Lập biên bản đối với chủ xe về lỗi giao xe cho người làm công điều khiển phương tiện thực hiện hành vi vi phạm.
Sau khi lập biên bản, đến khoảng 20 giờ cùng ngày, phía tài xế chủ xe không đồng ý ký vào biên bản.
Đồng thời tài xế Hiếu nói mình bị đau ở mạn sườn, chủ xe đã gọi xe cứu thương đưa đi cấp cứu ở Huế.